Tọa lạc ven cảng biển tại thủ đô Doha của Qatar, sân vận động 974 là công trình thể thao độc nhất vô nhị.
Và sẽ là nơi tổ chức 7 trận đấu của vòng chung kết World Cup 2022.
Là số lượng container tái chế đã được sử dụng để ghép cùng các kết cấu thép tạo nên một sân vận động đặc biệt.
Con số 974 cũng mang một ý nghĩa riêng, đây là mã số điện thoại quốc tế hay còn gọi là mã vùng của Qatar.
Tổng thể sân vận động mang màu sắc hiện đại và năng động.
Với hơn 40.000 chỗ ngồi, sân 974 sẽ là một trong 8 sân vận động lần lượt tổ chức các trận đấu của World Cup 2022.
Là sân duy nhất nằm gần biển và cũng sẽ là sân vận động đầu tiên mà người hâm mộ bóng đá nhìn thấy khi đến Qatar.
Vì nó nằm gần sân bay quốc tế Hamad.
Địa điểm độc đáo này cũng được chọn để tôn vinh truyền thống thương mại và hàng hải lâu đời của Qatar.